Tuổi dậy thì hiện nay được tính ở mốc 8 đến 13 tuổi với trẻ gái và 9 đến 14 tuổi ở trẻ trai.
Tuy nhiên, hiện nay các trẻ có xu hướng dậy thì ở tuổi sớm hơn.
Đặc biệt nếu 10 năm trước, tỷ lệ trẻ đến khám vì dậy thì sớm chỉ khoảng 10 trẻ một năm.
Thì đến nay con số này đã lên đến đơn vị hàng trăm trẻ mỗi năm chỉ tính riêng tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đang nói chỉ khoảng 70-80% số trẻ dậy thì sớm được điều trị.
Hiện tại khoa nội tiết chuyển hóa di truyền Bệnh viện Nhi Trung ương đang quản lý hơn 1.000 bệnh nhi bị dậy thì sớm.
Riêng năm 2019 đã có 365 trẻ được chẩn đoán mắc dậy thì sớm.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên số trẻ đến khám giảm đi nhưng cũng đã có 107 trẻ được phát hiện.
Chẩn đoán thì ít nhất là chúng ta phải làm gì?
Chúng ta phải hỏi bệnh sử, theo dõi tốc độ tăng trưởng, đánh giá về mức độ dậy thì của đứa trẻ.
Phải làm cái nữa là tuổi xương.
Tủy xương thì là chụp.
Cổ tay và bàn tay trái so với Atlas xem có tăng hay không.
Dậy thì sớm ở trẻ có hai loại.
Thứ nhất là dậy thì sớm ngoại biên và dậy thì sớm trung ương.
Hiện trẻ em gái dậy thì sớm chiếm tỷ lệ cao hơn so với trẻ em nam.
Nếu không được điều trị kịp thời, trẻ sẽ bị ảnh hưởng tới quá trình phát triển chiều cao.
Trung bình thấp hơn 12 cm ở nữ và 20 cm ở nam so với trẻ bình thường.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo với trẻ dậy thì sớm trước 6 tuổi nên điều trị vì thuốc có tác dụng tốt.
Và cũng được bảo hiểm y tế chi trả.